Thưa quý vị, lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và cô nhi viện, Phạm Văn Cung, nguyên trụ trì chùa Phước Quang.
Đã lừa đảo chiếm đoạt số tiền lên tới hàng chục tỷ đồng.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Vĩnh Long vừa ban hành cáo trạng truy tố hai bị can Phạm Văn Cung và Nguyễn Tuấn Sĩ.
Cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo lịch dự kiến thì hôm nay ngày 4 tháng 3 sẽ xét xử các bị can.
Lợi dụng danh nghĩa nhà chùa và trung tâm cô nhi viện Phật giáo Suối Nguồn Tình Thương.
Cung đã tìm cách liên hệ gặp nhiều người có điều kiện kinh tế, giới thiệu về công việc từ thiện của mình.
Và tự nêu lên hoàn cảnh khó khăn vất vả trong việc nuôi dạy các cháu mồ côi nhằm làm cho họ cảm thông và trợ giúp.
Cung còn chủ động dựng lên các sự kiện không có thật để được cho mượn tiền.
Tổng cộng, Phạm Văn Cung đã vay của bốn người số tiền hơn 77,7 tỷ đồng để tiêu xài cá nhân, dẫn đến không có khả năng thanh toán.
Sau khi bị tố giác, Cung đã trả lại cho các bị hại gần 10 tỷ đồng.
Như vậy, số tiền mà Cung đã chiếm đoạt là hơn 67,7 tỷ đồng.